Thực hiện dự án tăng cường khả năng chống chịu với những tác động của biến đổi khí hậu cho các cộng đồng dễ bị tổn thương ven biển Việt Nam, gọi tắt là GCF, nhiều hộ nghèo ven biển và cận ven biển tại tỉnh Thừa Thiên Huế đã và đang được hỗ trợ xây nhà phòng tránh thiên tai.
Đây chính là giải pháp tăng khả năng chống chịu, giúp người dân vùng ven biển, cận ven biển thích ứng với những mối nguy hiểm từ biến đổi khí hậu.
Bà Trần Thị Em là một trong số những hộ già neo đơn khó khăn về nhà ở, vừa hoàn thành xây dựng nhà ở chống chịu bão lụt trong năm 2018, thay cho ngôi nhà cũ đã xuống cấp.
Có nhà mới kiên cố vững chắc, bà em tỏ ra rất yên tâm và phấn khởi.
tuy nhiên bà trần thị em đã được xây dựng nhà ở giúp người dân vùng ven biển thích ứng với những mối nguy hiểm từ biến đổi khí hậu
Năm 2018, tỉnh Thừa Thiên Huế đã thực hiện hoàn thành 100% kế hoạch với 135 ngôi nhà an toàn chống chịu bão lụt đã được xây dựng, bảo đảm chất lượng cho 135 hộ thụ hưởng.
Trong đó, huyện Phú Lộc có số hộ xây được nhà ở cao nhất, gần 50 hộ. Đây là địa phương có nhiều nỗ lực tuyên truyền chỉ đạo các hộ dân đẩy nhanh tiến độ, sớm hoàn thành kế hoạch xây dựng nhà theo kế hoạch đề ra.

Hoàn thành 135 căn, 2019 thì kế hoạch của chúng ta là 230 căn, phần còn lại trên 200 căn thì chúng ta sẽ hoàn thành vào 2020.
Việc hỗ trợ triển khai xây dựng nhà ở cho người dân nhằm tăng cường khả năng chống chịu với những tác động của biến đổi khí hậu cho các cộng đồng dễ bị tổn thương ven biển đã được chính quyền địa phương và người dân vô cùng ủng hộ.
Đây là một dự án mang tính xã hội và nhân văn sâu sắc, không chỉ góp phần giúp người dân có nhà ở ổn định, phòng tránh giảm nhẹ được thiên.
đây là một dự án mang tính xã hội và nhân văn sâu sắc không chỉ góp phần giúp người dân có nhà ở ổn định phòng tránh giảm nhẹ được thiên tử